Thưa quý vị, từ ngày 15 tới ngày 17 tháng 9, Báo Nhân dân tham dự các hoạt động và tổ chức một gian trưng bày.
Tại Hội báo Nhân đạo lần thứ 88 diễn ra tại thành phố Palais Pathé thuộc tỉnh Essonne ở phía nam Paris.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam tham dự hội báo.
Đồng chí Lê Quốc Minh đánh giá cao những giá trị của hội báo được tiếp nối qua nhiều thế hệ.
Không chỉ nhằm tiếp nối truyền thống của những người cộng sản và nhân dân lao động Pháp.
Mà còn thể hiện tinh thần hữu nghị, đoàn kết quốc tế vì hòa bình.
Tổng biên tập Lê Quốc Minh cũng cho biết, báo Nhân dân cố gắng tổ chức một gian trưng bày thật trang trọng.
Tại Hội báo Nhân đạo để giới thiệu về những thành tựu nổi bật của Việt Nam trên con đường phát triển và hội nhập quốc tế.
Có in đậm những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ, hợp tác.
Hiệu quả của bạn bè ở Pháp và trên khắp thế giới.
Đây là dịp để báo Nhân dân học hỏi kinh nghiệm, mở rộng Hội báo Xuân tại Việt Nam với nhiều hoạt động đa dạng và phong phú.
Qua đó có thể làm tốt hơn nhiệm vụ tuyên truyền những chủ trương, đường lối.
Cũng như chính sách của Đảng và nhà nước tới người dân, nhất là giới trẻ.
Có thể nói năm nay có nhiều cái dấu ấn trong cái quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Pháp.
Và tại Việt Nam đã diễn ra rất nhiều hoạt động kỷ niệm cái dấu mốc quan trọng này.
Năm nay cũng là năm kỷ niệm 50 năm.
Hiệp định Geneva, cho nên là những hoạt động kỷ niệm như vậy hết sức sôi nổi suốt trong từ đầu năm đến giờ.
Đồng chí Fabien Gay, Tổng biên tập báo Nhân đạo cho biết.
Gian trưng bày do báo Nhân dân tổ chức với sự tham gia ngày càng phong phú.
Thực sự nổi bật tại khu quốc tế và đã để lại những dấu ấn quan trọng trong lòng bạn bè Pháp và quốc tế.
Đối với chúng tôi, sự hiện diện của không gian trưng bày do báo Nhân dân tổ chức tại hội thảo rất quan trọng.
Thể hiện rõ sự đoàn kết của những người cộng sản.
Và những người làm báo Đảng của Pháp và Việt Nam.
Trong quá khứ, báo Nhân đạo luôn sát cánh cùng với nhân dân Việt Nam.
Trong các cuộc chiến tranh chính nghĩa chống chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc để thống nhất đất nước.
Tại hội báo lần này, tôi muốn truyền tải một thông điệp rằng.
Chúng ta hãy cùng nhau tăng cường hơn nữa tình đoàn kết.
Trong 3 ngày hội thảo, nhiều cuộc meeting, hội thảo, diễn đàn giao lưu.
Và trao đổi về những vấn đề thời sự tại Pháp, tại châu Âu và trên thế giới.
Được tổ chức với sự tham gia của nhiều chuyên gia.
Chính trị gia.
Bên cạnh đó còn có nhiều hoạt động giao lưu, trao đổi văn hóa giữa các nước trên thế giới.
Tham gia các hoạt động tại gian trưng bày do báo Nhân dân tổ chức.
Có các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp, Việt kiều và sinh viên.
Để giới thiệu những bước phát triển trên tất cả các lĩnh vực của Việt Nam.
Với bạn bè Pháp và quốc tế.
Mới đây tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khởi công công trình cầu Văn Ly và đường dẫn.
Việc hình thành tuyến cầu Văn Ly và đường dẫn.
Sẽ phá thế độc đạo tiếp cận vùng gò nổi.
Tránh được nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn từ việc lưu thông bằng đò ngang qua sông Thu Bồn.
Dự án cầu Văn Ly và đường dẫn có tổng chiều dài 7,78 km.
Mặt đường bê tông nhựa rộng 8 mét.
Cầu Văn Ly vượt sông Thu Bồn dài 460 mét.
Điện chiếu sáng được xây dựng trên toàn tuyến.
Dự án có tổng mức đầu tư 575 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn ngân sách trung ương 420 tỷ đồng.
Ngân sách tỉnh 155 tỷ đồng.
Dự án hoàn thành góp phần hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông theo quy hoạch.
Kết nối hai bờ sông Thu Bồn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng phía Tây của tỉnh.
Dự án sẽ được thi công trong thời gian 900 ngày và hoàn thành vào tháng 3 năm 2025.
Thưa quý vị, Cộng hòa Nam Sudan, Cộng hòa Trung Phi.
Rồi tới khu vực Abyei, là vùng lãnh thổ tranh chấp giữa Cộng hòa Nam Sudan và Cộng hòa Sudan.
Đó đều là những nơi có nội chiến, xung đột vũ trang và nghèo đói.
Là những nơi rất xa và tưởng như không liên quan gì tới Việt Nam.
Tuy nhiên đó cũng là những nơi có các chiến sĩ, có các sĩ quan.
Quân đội Nhân dân và Cảnh sát Nhân dân, Công an Nhân dân Việt Nam.
Đang thực hiện sứ mệnh trong lực lượng gìn giữ hòa bình.
Quân đội ta bảo vệ Tổ quốc, đó là điều quan trọng nhất.
Vậy tại sao phải đưa bộ đội tới những nơi nguy hiểm như vậy?
Để trả lời câu hỏi đó, hãy nhìn lại tâm huyết.
Và những nỗ lực bền bỉ trong suốt hàng chục năm của một vị tướng.
Nhưng trước hết là một người yêu nước và sẵn sàng vượt mọi rào cản.
Vì lợi ích quốc gia, dân tộc.
Đó là Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Những tấm ảnh này ghi lại những hoạt động âm thầm.
Trong các chuyến khảo sát ở châu Phi đã cách đây hơn một thập kỷ.
Đó cũng là những bước chân mở đường để chuẩn bị cho một nhiệm vụ mới.
Của quân đội nhân dân Việt Nam.
Để chuẩn bị cho sự ra đời của một lực lượng mới.
Một lực lượng mang sứ mệnh đặc biệt.
Tham gia kiến tạo hòa bình cho thế giới.
Cũng là để bảo vệ hòa bình cho chính chúng ta.
Và trưởng đoàn công tác liên ngành gồm lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Bộ Ngoại giao.
Ấy chính là Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Bước chân mở đường bao giờ cũng là bước chân khó khăn nhất.
Để đưa quân đội ra nước ngoài thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Đó là một điều không hề đơn giản.
Trong thời gian đầu, những trở ngại trong nhận thức là rất lớn.
Thậm chí đó là những nghi ngờ về bản chất của hoạt động gìn giữ hòa bình.
Rằng liệu có phải Việt Nam đưa quân đi đánh những lực lượng khác không?
Rằng Việt Nam làm như vậy nghĩa là ngả theo một số nước.
Hay làm phương hại đến cộng đồng người Việt ta ở nước ngoài.
Nhưng bối cảnh quốc tế đã thay đổi.
Và có nhiều thêm những việc phải làm vì lợi ích quốc gia, dân tộc.
Để gia tăng vị thế quốc gia.
Trong những việc đó có việc mở cửa hội nhập với quốc phòng.
Có việc phải thể hiện trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Quân đội bảo vệ Tổ quốc trước hết là bảo vệ hòa bình.
Và từ đó có thể suy rộng ra là phải bảo vệ ngay từ trong thời bình bằng biện pháp hòa bình. Chính phủ Việt Nam đã cam kết mạnh mẽ sẽ tham gia tích cực vào hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc và chúng tôi cũng hoan nghênh sáng kiến hành động vì gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc mà Việt Nam là một bên tham gia.
Kết. Trong đó đề cao hai trụ cột là tuân thủ luật pháp quốc tế và giữ gìn hòa bình trên thế giới.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình là hành động góp phần thể hiện trách nhiệm của Việt Nam.
Đối với những vấn đề quốc tế, thể hiện tình cảm hữu nghị của Việt Nam.
Với các quốc gia bạn bè đang trong lúc khó khăn, hoạn nạn.
Một quốc gia trên trường quốc tế cũng giống như một cá nhân trong tập thể.
Và người góp phần đặc biệt quan trọng về mặt chiến lược để cụ thể hóa chủ trương ấy.
Là Thượng tướng, Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh.
Người lính Việt Nam, anh bộ đội Cụ Hồ thì đã đi vào lòng nhân dân.
Trong suốt các cuộc kháng chiến và cũng là một tấm gương của thế giới rồi.
Nhưng mà câu hỏi đặt ra là vậy trong thời bình thì người lính Việt Nam.
Và cái anh bộ đội Cụ Hồ ấy thể hiện như thế nào trong các cái môi trường.
Khi mà đưa quân chúng ta đi tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Thì chúng ta vẫn giữ được cái danh hiệu bộ đội Cụ Hồ và được bạn bè quốc tế thừa nhận và rất khâm phục. Lá cờ trong bão cát của châu Phi trước cổng Bệnh viện Dã chiến cấp 2 Việt Nam trong phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Nam Sudan, nơi quân.

Hành trình đó của những lá cờ cũng là quá trình mà Việt Nam biến cam kết của mình về một thành viên có trách nhiệm.
Của cộng đồng quốc tế thành hành động cụ thể.
Điều đó đã ngày càng củng cố và nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Và bước chân đầu tiên để mở ra hành trình đó là bước chân của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Với mong muốn mang lại nụ cười cho các bệnh nhân không may bị các dị tật.
Ở vùng hàm mặt từ năm 2011 đến nay, vào tháng 3 và tháng 9 hàng năm.
Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Phối hợp với tổ chức Devimed đến từ Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức khám.
Và phẫu thuật miễn phí cho các trường hợp bị sứt môi, hở hàm ếch, dị tật vùng mặt cổ.
Và chỉnh giọng nói hoặc là sẹo xấu sau phẫu thuật để họ tự tin trong cuộc sống.
May mắn được chỉ định phẫu thuật miễn phí lần này, anh Trương Văn Cạn ở Bình Định.
Đã đưa con trai 3 tuổi đến Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Để phẫu thuật dị tật bớt ở vùng mặt.
Nghe được thông tin mà có đoàn bác sĩ nước ngoài về để phục vụ cho người dân Việt Nam mình.
Với lại cho các cháu bị hở hàm ếch, dị tật trên mặt thì gia đình tôi rất là vui vẻ.
Và lấy niềm hạnh phúc và đưa cháu ra liền luôn để điều trị.
Còn với cô gái này, 30 năm qua, cô phải chấp nhận với dị tật trên môi và phát âm rất khó khăn.
Lần này đến với chương trình, cô hy vọng sẽ có được nụ cười.
Và giọng nói như bao người bình thường khác.
Thời gian qua chúng tôi đi thăm khám thì ở những cái vùng sâu vùng xa.
Họ có những cái dị tật vùng mặt mà rất nặng mà họ không biết mổ ở đâu.
Thì sau khi về thì đoàn VMIC thống nhất cũng đã lên chương trình mổ.
Và có những ca mổ gần như 8 tiếng để trở lại cái khuôn mặt cho bệnh nhân.
Lần phẫu thuật miễn phí này, hơn 200 bệnh nhân đến từ các tỉnh thành.

Được khám và điều trị, trong đó có 50 ca được phẫu thuật, độ tuổi từ 1 đến 40 tuổi.
Mục tiêu của chúng tôi là đào tạo và cùng làm việc với các bác sĩ tại địa phương.
Hiện tại, chúng tôi kết hợp với các bác sĩ ở Đại học Đà Nẵng, Đại học Y Dược Huế.
Và Bệnh viện Trung ương Huế đều đến đây và mổ cùng chúng tôi.
Việc điều trị sau mổ cho bệnh nhân như điều trị ngôn ngữ, điều trị chỉ nha.
Cần phải theo dõi lâu dài.
Do vậy, rất cần sự hỗ trợ của các đồng nghiệp tại địa phương.
Qua hơn 10 năm thực hiện, chương trình đã khám cho hơn 3.600 người.
Chỉ định phẫu thuật gần 1.300 ca và các điều trị khác hơn 390 bệnh nhân.
Ngoài các phần bảo hiểm y tế chi trả, người bệnh được miễn hoàn toàn các chi phí điều trị.
Và một phần kinh phí ăn ở, đi lại trong quá trình khám chữa bệnh.
Từ ngày 16 tới ngày 19 tháng 9 tại bản Lim Mông, xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với công ty cổ phần du lịch và thể thao Viên Nam.
Tổ chức Festival Dù lượn bay trên miền danh thắng năm hai nghìn.
Tại Festival Dù lượn, du khách được trải nghiệm những màn trình diễn do các phi công thể hiện.
Như nhảy dù từ độ cao 2.000 m, 3.900 m, các pha trình diễn nhào lộn.
Tạo hình trên không của gần 100 phi công.
đến từ các câu lạc bộ bay trong nước và quốc tế.
Là dịp để mỗi phi công thể hiện bản lĩnh, kỹ thuật của bản thân trong quá trình bay, trình diễn dù lượn.
Có chiều dài khoảng 30 km ở độ cao 1.200 m so với mực nước biển.
Đèo Khau Phạ là một trong những đèo dài nhất cả nước.
Thời tiết ở đây mát mẻ quanh năm. Nơi đây đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn.
Được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá.
Là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất trên thế giới.
Festival Dù lượn bay trên miền danh thắng năm 2023.
Diễn ra đến hết ngày 18 tháng 9, hứa hẹn để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách.
Ma túy là gì? Tác hại của ma túy như thế nào đối với sức khỏe của con người?
Cách nhận biết các loại ma túy mới và cần làm gì để không vô tình trở thành đối tượng phạm tội.
Tất cả những vấn đề này đều được các cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội giải đáp.
Một cách chi tiết cụ thể trong các buổi sinh hoạt thực tế đầu năm học.
Xây dựng trường học an toàn là mục tiêu mà lực lượng công an Hà Nội đang nỗ lực để thực hiện.
Theo lực lượng công an Hà Nội, hiện nay các đối tượng phạm tội thường lôi kéo.
Tìm mọi cách đưa ma túy vào trường học thông qua những điểm, tụ điểm quanh nhà trường.
Và từ chính học sinh sinh viên.
Ban đầu là cho dùng thử không mất tiền, sau đó thì góp tiền mua và tiếp đến là các em sẽ tự tìm mua.
Tất cả những vấn đề này đều được cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội giải đáp.
Một cách chi tiết cụ thể trong các buổi sinh hoạt thực tế đầu năm học.
chúng tôi cảnh báo với các bạn về ma túy tổng hợp
những ma túy tổng hợp những hoang tử
những phương tượng của ma túy tổng hợp những tác hại hay những phương thức thủ đoạn

và những hội nhóm lôi kéo sử dụng ma túy trên không gian mạng

các kiến thức về vấn đề phòng chống tội phạm còn được sáng tạo

cách làm này giúp cho các bạn học sinh sinh viên dễ tiếp cận vấn đề

ma túy thế hệ mới ẩn núp dưới nhiều hình thức với những hóa chất cực độc
nếu không ngăn chặn từ sớm từ xa
ma túy sẽ tàn phá thế hệ trẻ
việc tuyên truyền giáo dục cho các em không chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an